Tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Ngô Đình Giang còn gọi là Giang 36 cùng đồng bọn về tội gây rối trật tự công cộng. Cùng bị xét xử với Giang 36 về tội trên còn có Nguyễn Tấn Lương, Nguyễn Duy Kỷ còn gọi là Tuấn Nhóc, Mai Văn Căn còn gọi là Tý và Nguyễn Văn Sơn đều trú tại thành phố Biên Hòa. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 12 tháng 6 năm 2019 tại quán Lam Viên trên đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa.
Nhóm của Nguyễn Tấn Lương, Lê Võ Trường Hải cùng 8 đối tượng khác đã xô sát với nhóm của Phạm Văn Hiền.
Trung tá Đinh Tú Anh, Trung tá Nguyễn Quang Trường, Đại tá Huỳnh Bảo Hùng.
Nguyên trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Biên Hòa.
Hậu quả, Lê Võ Trường Hải bị thương tích ở vùng trán với tỷ lệ thương tích là 7%.
Khi xe ô tô của nhóm cảnh sát rời đi.
Lương đã điện thoại cho Ngô Đình Giang, Ngô Văn Giang và Nguyễn Hoàng Đỗ Đạt.
Cùng với một số đối tượng khác đuổi theo vây quanh xe và xì hơi bốn bánh xe chở nhóm của cảnh sát.
Lúc này nhóm của Hiền ngồi trên xe ô tô khóa cửa xe và báo cho công an thành phố Biên Hòa.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa đã huy động lực lượng đến hiện trường.
Và gần 2 giờ đồng hồ sau mới xử lý được vụ việc.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định Giang 36 đã huy động thêm nhiều đối tượng khác.
Đến hỗ trợ và giải quyết mâu thuẫn gây dối trật tự công cộng trên đường Đặng Văn Trơn nhiều giờ đồng hồ.
Ngoài xét xử các bị cáo trên, các đối tượng khác liên quan đến vụ việc tiếp tục điều tra xác minh.
Đồng thời truy nã, truy bắt các đối tượng liên quan và xét xử sau.
Phiên tòa tiếp tục xét xử trong ngày hôm nay.
Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ xử lý một đối tượng.
Đang hoãn thi hành án lại tiếp tục mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Trần Kiều Ly.
Tạm trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào năm 2018, Ly đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố Đà Nẵng tuyên án 16 năm tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy nhưng được hoãn thi hành án do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Trong quá trình được tại ngoại, Ly lại tiếp tục mua bán ma túy về để bán lại cho các con nghiện.
Trước đó, qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Tân Lập kiểm tra phòng trọ của Ly.
Phát hiện hai gói ma túy đá.
Ly khai nhận đã mua ma túy của một người phụ nữ hiện chưa rõ lai lịch.
Rồi đem về phòng trọ cất giấu để bán cho một đối tượng nghiện đặt hàng trước đó.
Tuy nhiên khi chưa bán được ma túy thì đã bị công an phường Tân Lập phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Long sinh năm 2000.
trú tại xã Liên Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về các tội giết người.
Cố ý làm hư hỏng tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào ngày 3 tháng 4, Long gọi xe taxi của anh Phạm Văn Đạt để về quê tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Do trước đó vay nợ với lãi suất cao và không có khả năng chi trả, Long đã nảy sinh ý định tự sát.
Khi xe đang lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai với tốc độ khoảng 100 km một giờ.
Long đã trồm người ra ghế trước và bất ngờ xoay vô lăng xe ô tô về bên phải với mục đích gây tai nạn để tự sát.
Khiến xe ô tô đã đâm vào hộ lan bên phải của đường cao tốc và hư hỏng nặng.
Tuy nhiên ngay sau cú va chạm, các túi khí của xe đều bung cho nên không ai bị thương.
Khi xe dừng lại, Long mở cửa bỏ chạy và lấy trộm một chiếc xe máy bỏ trốn về huyện Hương Sơn.
Về huyện Hương Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang thì bị bắt giữ.
Và hiện công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Long để điều tra làm rõ các hành vi vi phạm của đối tượng.
Một đối tượng dùng dao đâm hai người khác bị thương.
Vừa bị công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào hồi 11 h ngày 16 tháng 5 trên tuyến đường liên xã địa phận xã Tân Kỳ, huyện Tứ Kỳ.
Nguyễn Văn Phú điều khiển xe máy áp sát xe của anh Trương Tuấn Hải.
Rồi bất ngờ dùng dao đâm vào lưng anh Hải.
Khiến anh Hải bị thương phải đưa đi điều trị tại bệnh viện đa khoa huyện.
Cho đến 12 h 30 phút cùng ngày, cũng với thủ đoạn tương tự.
Phú đã tiếp tục gây thương tích cho một nữ sinh trên đường đi học về tại địa bàn phường Ngọc Châu.
Thành phố Hải Dương.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận chỉ do trêu đùa và mâu thuẫn khi đi trên đường.
Nên đã gây ra hành vi trên.
Cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lại có thêm nhiều nạn nhân của tội phạm trên không gian mạng.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua tài khoản ngân hàng và mạng xã hội Facebook.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Từ hơn 100 nạn nhân tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Tại Bắc Ninh, xuất phát từ đơn trình báo của một phụ nữ bị lừa đảo chiếm đoạt một số tiền lớn.
Từ việc chiếm quyền sử dụng Facebook.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc điều tra truy xét và bắt giữ ổ nhóm.
Gồm 4 đối tượng đều ở các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan công an, các đối tượng đường dây này đều có sự phân công nhiệm vụ.
Ở từng giai đoạn để lừa đảo nạn nhân.
Xong em nhắn tin Vương, rồi Vương có tiền thì Vương xử lý. Xong Vương giao.
bức th titan t pole nỗi đi ch hedge vào hẹn gặp lại
Quảng đưa cho.
chuyên mục đích để t tensions aman ba mươi hai
chuyển đi xem phần video nhé gần chút gần chút chuyền đi xem phần video nhé gần chút gần chút chuyền đi xem phần video nhé gần chút gần chút chuyền đi xem phần video nhé gần chút gần chút
Các đối tượng khai nhận đã sử dụng chiêu thức gửi đường link giả mạo ngân hàng để các nạn nhân truy cập, thông báo thông tin tài khoản.
Sau khi thu thập đầy đủ mật khẩu, mã xác thực OTP của chủ thẻ, các đối tượng này lập tức chuyển hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân vào tài khoản của chúng.
Ngoài ra, các đối tượng còn dùng thủ đoạn hack tài khoản Facebook, chiếm quyền sử dụng, rồi dùng tài khoản Facebook đó để liên lạc với bạn bè, người quen của nạn nhân để dựng lên những màn kịch lừa đảo hết sức tinh vi.